Từng là loại cây giúp hàng nghìn hộ dân tỉnh Tuyên Quang thoát nghèo, thế nhưng bây giờ cây mía không còn giữ được vị thế là cây trồng chủ lực để phát triển kinh tế cho bà con nữa.
Người dân tỉnh Tuyên Quang đã dần dần bỏ canh tác loại cây này. Hiện tại tổng diện tích mía nguyên liệu bị bỏ canh tác là hơn 3.600 hectare.
Vụ 2018-2019, xã Tú Thịnh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang có 71 hectare mía nguyên liệu, nhưng sang niên vụ 2019-2020, diện tích mía nguyên liệu của xã đã giảm xuống còn 31 hectare.
Những diện tích mía bị bỏ canh tác, người dân chuyển đổi sang trồng các loại cây lâm nghiệp, cây ngắn ngày hoặc cây ăn quả có múi.
Thì lại đang làm 900 lại xuống 800, thế lại cũng không có đủ khả năng làm nữa, thế là cũng bảo thôi thì bỏ một phần đi để nó bớt công đi, không thì cứ phải thuê hết. Xong rồi bảo thế trồng thêm trồng keo xuống. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang, địa phương có diện tích mía bị bỏ canh tác lớn nhất là huyện Chiêm Hóa với hơn 1.200 ha.
Huyện Sơn Dương hơn 1.000 ha, huyện Yên Sơn gần 900 ha, huyện Hàm Yên gần 300 ha, thành phố Tuyên Quang hơn 120 ha, huyện Lâm Bình gần 24 ha và huyện Na Hàng gần 20 ha. Do.
Năm 2018, 2019 thì cái tiêu thụ sản phẩm đường bị giảm, chậm, khó khăn, đầu ra của đường khó khăn nên là cái việc thanh toán mía đường cho người dân cũng bị chậm, dẫn đến là người dân là chuyển sang cây trồng khác có thu nhập cao hơn cây mía.
Để phát triển ổn định vùng nguyên liệu mía, ngành chức năng tỉnh Tuyên Quang đang tổ chức rà soát lại diện tích trồng để làm căn cứ đề nghị điều chỉnh lại quy hoạch, kế hoạch vùng nguyên liệu mía.
Bên cạnh đó, tiếp tục ứng dụng khoa học kỹ thuật, tạo đột phá về giống.
Cơ giới hóa, phân bón tưới tiêu nhằm tăng năng suất, giảm tổn thất sau thu hoạch, đồng thời chuẩn bị tốt nguồn lực tài chính, bảo đảm tiến độ giải ngân tiền mua mía nguyên liệu cho các hộ theo đúng hợp đồng.